Liên quan tới vụ việc bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội tử vong do bị đóng đinh vào đầu.
Bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Ngay khi nhập viện, bệnh nhi này đã tổn thương não quá nặng.
Các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thần kinh đã hội chẩn và kết luận tình trạng của cháu bé.
Không cho phép phẫu thuật, đáp ứng kém với điều trị.
Vì vậy, sau gần 2 tháng điều trị tích cực, các bác sĩ đã cố gắng hết sức nhưng cháu bé không thể qua khỏi.
Vào tối ngày hôm qua 12 tháng 3, sau khi bé gái trên tử vong tại bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục giám định pháp y đối với nạn nhân.
Đặc biệt sau khi giám định, cơ quan pháp y đã thu được 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong đầu nạn nhân.
Chứ không phải là 9 chiếc đinh như kết quả chụp phim của bệnh viện.
Tiếp đó vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục đưa thi thể bé gái.
Tới đài hóa thân Vĩnh Hằng ở Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang được tổ chức tại quê nhà Thạch Thất.
Trong vụ án này, đến nay Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, bị can và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Huyên.
mươi tuổi ở thôn 5 Thạch Hòa, Thạch Thất về hành vi giết người.
Đối tượng Huyên là nghi can đã nhiều lần đóng đinh vào đầu cháu bé và cũng là người tình của mẹ nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước vừa mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo Nguyễn Thị Thu Thảo.
Nguyên kế toán trưởng Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Võ Văn Việt, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Và Nguyễn Văn Thanh, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Về tội tham mô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2017, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Liên kết đào tạo với 7 trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt, Huế.
Tổng số tiền học phí thu được của học sinh, của sinh viên trong thời gian này là gần 15 tỷ đồng.
Trong đó trung tâm được hưởng hơn 6,3 tỷ đồng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc quản lý tài khoản của trung tâm.
Thảo đã trực tiếp lập 14 lệnh chi, ủy nhiệm chi, rồi trình Nguyễn Văn Thanh và Võ Văn Việt ký.
với tổng số tiền hơn 985 triệu đồng, sau đó chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thu Thảo 15 năm tù về tội tham mô tài sản.
Võ Văn Việt 3 năm tù treo và Nguyễn Văn Thanh 2 năm cải tạo không giam giữ.
Cùng với tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao hai đối tượng có dấu hiệu.
Thủ đoạn giao dịch mua bán đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản cho công an thành phố Quảng Ngãi.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Trước đó, ông Lê Tiến Hùng, 42 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Có đặt mua lô đất của ông Nguyễn Văn Huy, 32 tuổi.
Ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Ông Nguyễn Văn Huy ủy quyền cho Nguyễn Hoàng Duy đứng ra đại diện giao dịch bán đất.
Ông Hùng đã đưa trước số tiền là 405 triệu đồng cho Nguyễn Hoàng Duy.
Tuy nhiên, đối tượng Duy không làm thủ tục cấp quyền sử dụng đất giao cho ông Hùng.
Tiếp đó Huy và Duy cấu kết tự sang nhượng lô đất trên cho nhau.
Do mâu thuẫn tiền bạc, đối tượng Huy đã bí mật bán lô đất trên cho một người khác.
Để lấy số tiền là 750 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Với việc áp dụng các phương thức mới trong công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên các tuyến phố của thủ đô.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội.
Liên tiếp phát hiện các trường hợp thanh thiếu niên có biểu hiện lạng lách.
Đánh võng gây mất an ninh trật tự trên một số tuyến phố.
Đặc biệt là những vi phạm này thường xuyên xuất hiện vào dịp cuối tuần.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
22 giờ tại tuyến đường Đại Cồ Việt, phố Huế, thành phố Hà Nội.
Phát hiện thấy nhóm thanh niên có biểu hiện lạng lách đánh võng.
Tổ công tác 141 ngay lập tức dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Kết quả kiểm tra tại chỗ cho thấy cả hai thanh niên đều không đội mũ bảo hiểm.
Không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan khi điều khiển phương tiện.
ngay lập tức tổ công tác tiến hành
Công tác tiến hành đưa về trụ sở công an phường gần nhất để xử lý theo quy định.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác.
Với lý do mới đi sinh nhật về, thanh niên này đã đèo ba và cũng không đội mũ bảo hiểm.
Thậm chí có không ít trường hợp còn chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Đây là một trong những vi phạm chính đã được xử lý khá nhiều trong thời gian gần đây.
Theo các cơ quan chức năng, thực hiện theo kế hoạch mới nhất.
Công an thành phố Hà Nội về tập trung kiểm tra xử lý các đối tượng điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng.
Chở người sai quy định.
Đây được coi là một trong những hành vi tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm đối với người tham gia giao thông trên đường.
Đáng chú ý, chính từ các hành vi như vậy, các đối tượng đã hình thành các ổ nhóm đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép.
Do vậy, trong những ngày vừa qua, đặc biệt là ngày cuối tuần.
Các lực lượng chức năng liên tục tăng cường công.
Tác tuần tra kiểm soát, xử lý những vi phạm ngay từ đầu.
Tránh để hình thành nhóm đối tượng phức tạp.
Cái vấn đề là chúng tôi đã xử lý ngay từ những cái tụ điểm.
Xe tụ tập ở dưới lòng đường rồi ngã tư.
Các ngã tư để đua xe là chúng tôi đã đi vào kiểm tra.
Thực tế vẫn đưa thẳng vào phường để đưa vào các phường sở tại để xử lý triệt để.
Và bắt cam kết ngay từ ngày đầu luôn.
Thống kê từ cơ quan chức năng.
Chỉ sau 4 ngày triển khai, các lực lượng chức năng đã xử lý hàng trăm trường hợp.
Trong đó chủ yếu là thanh thiếu niên còn chưa nhận thức đầy đủ về pháp luật.
Thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Đặc biệt, trong quá trình làm nhiệm vụ, có không ít đối tượng bất chấp nguy hiểm bỏ chạy.
Do vậy, để đảm bảo an toàn, các lực lượng chức năng sẽ áp dụng các biện pháp khác nhau.
Tất cả số đối tượng mà tham gia bỏ chạy.
Chúng tôi tất cả camera bút và máy điện thoại thông minh ghi hình.
để làm công tác điều khiển
Công tác điều tra xác minh xử lý để sau này chúng tôi xử lý theo trích xuất.
Từ camera và máy ghi hình của cán bộ mang theo.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Các tổ công tác phòng chống đua xe trái phép sẽ tiếp tục được duy trì cao điểm trong những ngày tới.
Đồng thời trong quá trình tuần tra, bí mật hóa trang.
Các tổ công tác luôn phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra công khai.
Để kịp thời xử lý nhiều trường hợp.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 h được phát sóng trên kênh INTV.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ Nguyễn Văn Tâm chú tại tỉnh Bình Dương cùng bảy đối tượng khác.
Để điều tra về các hành vi cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Trong đó Tâm có vai trò cầm đầu băng nhóm.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, băng nhóm này đã thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Thủ đoạn của các đối tượng là chạy xe máy quanh các tuyến đường ít người qua lại.
Tìm người có tài sản sau đó áp sát để cướp.
Các đối tượng còn sử dụng hung khí như dao, bình xịt hơi cay và vật giống súng uy hiếp nạn nhân.
Sau một thời gian theo dõi vào dạng sáng ngày 9 tháng 3.
Trinh sát đội 3 phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Phú.
Đã bắt giữ Tâm cùng hai nghi phạm khác tại khu vực chợ Bình Điền.
Từ lời khai của Tâm, cơ quan công an đã mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng.
Hiện công an tp hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước vừa mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo Nguyễn Thị Thu Thảo.
Nguyên kế toán trưởng Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Võ Văn Việt, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Và Nguyễn Văn Thanh, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Về tội tham mô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2017, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Liên kết đào tạo với 7 trường đại học tại tp hcm, Đà Lạt và Huế.
Tổng số tiền học phí thu được của sinh viên trong thời gian này là gần 15 tỷ đồng.
Trong đó trung tâm được hưởng hơn 6,3 tỷ đồng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc quản lý tài khoản của trung tâm.
Thảo đã trực tiếp lập 14 lệnh chi ủy nhiệm chi rồi trình.
Văn Thanh và Võ Văn Việt ký với tổng số tiền hơn 985 triệu đồng, sau đó chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thu Thảo 15 năm tù về tội tham ô tài sản.
Võ Văn Việt 3 năm tù treo và Nguyễn Văn Thanh 2 năm cải tạo không giam giữ.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thông qua nguồn tin cung cấp của người dân và quản lý địa bàn vào ngày 12 tháng 3.
Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành cơ sở kinh doanh tại địa bàn.
Qua đó đã phát hiện hơn 2 bộ kit test.
Nhanh covid không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 2.500 bộ kit test nhanh covid.
Ngoại không có hóa đơn chứng tử, trị giá số hàng hóa khoảng 150 triệu đồng.
Đại diện cơ sở là một người đàn ông trú tại địa phương đã không xuất trình được nguồn gốc số hàng hóa nói trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản và tạm giữ số tăng vật trên.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy.